Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh từ nay cho tới cuối năm 2024. Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, sự nóng lên toàn cầu trong thời gian dài đã làm trầm trọng thêm thời tiết cực đoan tại miền Nam Brazil.
Số người thiệt mạng vì lũ lụt nghiêm trọng tại bang Rio Grande do Sul ở miền nam Brazil đã tăng lên 107 ngày 9 tháng 5.
Trong lúc chính quyền địa phương tiếp tục nỗ lực khắc phục hậu quả và bắt đầu tính toán thiệt hại do thời tiết cực đoan gây ra.
Thiên tai cũng khiến ít nhất 136 người mất tích, hơn 165.000 người phải sơ tán và ảnh hưởng đến cuộc sống của gần 1,5 triệu người.
Đã xuất hiện dự báo sẽ có nhiều mưa hơn trong những ngày tới, làm dấy lên lo ngại nước sẽ dâng cao hơn nữa ở thủ đô Porto Alegre của bang và một số địa phương khác.
Lượng mưa kỷ lục xảy ra tại khu vực có liên quan đến El Nino, hiện tượng khí hậu tự nhiên có xu hướng mang lại lượng mưa lớn cho miền Nam Brazil.
Sự nóng lên toàn cầu trong thời gian dài, chủ yếu do con người đốt nhiên liệu hóa thạch, cũng làm trầm trọng thêm thời tiết cực đoan tại khu vực này.
Mưa lũ cũng hoành hành nhiều khu vực ở nước láng giềng Uruguay, khiến hàng ngàn người phải rời bỏ nhà cửa và sống trong cảnh mất điện.
Tại khu vực Trung Mỹ, Costa Rica đang trải qua đợt hạn hán tồi tệ nhất trong 5 thập kỷ.
Nước này hôm 9 tháng 5 công bố kế hoạch cắt điện luân phiên sau khi cho biết tình trạng thiếu mưa nghiêm trọng khiến các nhà máy thủy điện gặp khó khăn.
Trung tâm Dự báo Khí hậu của Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ hôm 9 tháng 5 cho biết El Nino có thể được thay thế bởi hiện tượng La Nina vào nửa cuối năm nay.
Theo Reuters, Enino là sự nóng lên của nhiệt độ bề mặt đại dương ở khu vực trung tâm và Đông Thái Bình Dương.
Trong khi đó, La Nina là hiện tượng nhiệt độ đại dương lạnh bất thường ở khu vực xích đạo Thái Bình Dương và có liên quan đến lũ lụt và hạn hán.
Theo một số chuyên gia, hiện tượng La Nina có liên quan đến hạn hán kéo dài trên khắp châu Mỹ, dẫn đến chất lượng cây trồng kém và năng suất trung bình giảm, từ đó đe dọa đến nguồn cung toàn cầu.
Còn tại Thái Lan, thời tiết nắng nóng trong những tuần gần đây khiến chính quyền phải đưa ra cảnh báo gần như hàng ngày.
Bộ Y tế Thái Lan hôm 10 tháng 5 cho biết 61 người đã tử vong vì sốc nhiệt kể từ đầu năm 2024 so với 37 trường hợp năm 2023.
Theo hãng tin EFE, hầu hết nạn nhân là nam giới trung niên hoặc cao tuổi.
Nhiều người trong số họ làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp hoặc xây dựng.
Thái Lan ghi nhận nhiệt độ cao trong phần lớn tháng 4 và đầu tháng 5.
Nhiệt độ tại tỉnh Lampang có lúc lên đến 44,2 độ C.
Kém một chút so với kỷ lục 44,6 độ C.
Trong khi đó, thủ đô Bangkok trải qua nhiều ngày có nhiệt độ 40 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong ngày hôm nay 13 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và.
Gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Phía Nam có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Chương trình ngày hôm nay sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.